Được phát hiện từ ngày 5 tháng 6. Đến nay, qua xét nghiệm đã có 596 mẫu âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Đối với xét nghiệm F2 và vùng phong tỏa diện rộng đã có 20.039 mẫu âm tính.
Dồn toàn lực cho công tác lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Đến nay, lực lượng chức năng đã lấy khoảng 21.000 mẫu, đạt khoảng trên 90% kế hoạch.
Hiện nay, ngành y tế đang tiếp tục cùng với các lực lượng.
Chức năng tập trung truy vết các trường hợp tiếp xúc với ca bệnh để có biện pháp phòng dịch phù hợp.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phạm Ngọc Lăng sinh năm 1959, trú tại phường 5 thành phố Cà Mau, làm nghề bán vé số.
Thế nhưng đã đồng ý vận chuyển ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau với số tiền công là 3.400.000 đồng.
Phạm Ngọc Lăng đã bị đưa ra xét xử.
Tuyên phạt với mức án nghiêm minh.
Theo hồ sơ vụ án, vào sáng ngày 24 tháng 12 năm 2020, trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh về đến địa bàn thành phố Cà Mau.
Phạm Ngọc Lăng đã bị lực lượng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển 10 bịch ma túy được cất giấu trong một hộp bánh có trọng lượng gần 350 gram ma túy.
Cùng với số tiền là 10.450.000 đồng và một số tăng vật khác.
Tại phiên tòa, bị cáo Lăng đã khai nhận toàn bộ.
Hành vi phạm tội.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Lăng 20 năm tù giam về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay đã lập hồ sơ xử lý nhóm đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quán karaoke Minh Nguyễn ở xã Phú Cường, đồng thời triệu tập chủ quán karaoke để làm rõ về hành vi vi phạm quy định trong phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, lực lượng công an huyện Định Quán phối hợp với công an xã Phú Cường đã bất ngờ kiểm tra phát hiện nhiều đối tượng thanh niên tụ tập.
Tại quán karaoke Minh Nguyễn, ấp Bến Nôm 2, xã Phú Cường do ông Nguyễn Minh Sơn làm chủ.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng trong hai phòng của quán đã bỏ chạy tán loạn.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời khống chế 13 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bịch ma túy tổng hợp, hai khay sử dụng ma túy, dụng cụ chia ma túy cùng với một số tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Một vụ sạt lở đất đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, khiến cho một phụ nữ tử vong vì bị vùi lấp.
Vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 10 tháng 6 tại thôn Đồng Quẻ, xã Minh An, thuộc khu vực Ta Luy gần với một xưởng chế biến gỗ.
Lúc này có hai người cùng với xe cải tiến đi lấy gỗ vào xưởng sản xuất.
Bất ngờ đất từ trên cao sạt xuống, một người chạy thoát, người còn lại không may bị đất vùi lấp.
Nạn nhân được xác định là bà Triệu Thị Biên, sinh năm 1966, ở thôn Đồng Quẻ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động.
Nhiều lực lượng dùng 3 máy xúc cùng với người dân triển khai các phương án tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, các lực lượng đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đơn vị vừa cứu sống thuyền viên rơi xuống biển vào chiều ngày hôm qua.
Tại khu vực đèn Ba Lăng trên tuyến ven biển giáp ranh giữa Quảng Ninh và Hải Phòng.
Cụ thể, khi đang cập tàu của mình vào một thuyền khác.
Để bán hải sản thì bất ngờ tàu của ông Lê Minh Hoàng thường trú tại tỉnh Quảng Ninh bị chìm.
Ông Hoàng đã ôm được một can nhựa của tàu mình để nổi.
Sau đó, tổ công tác của thủy đoàn 1 đã phát hiện một người đang trôi trên biển và có dấu hiệu bị đuối nước.
Lực lượng đã nhanh chóng tiếp cận cứu vớt đưa nạn nhân lên xuồng sơ cứu.
Được biết, nguyên nhân tàu cá bị chìm là do chênh lệch mạn khô giữa hai tàu cao tạo ra sức hút lớn.
Đến khoảng 18 giờ 10 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã trục vớt thành công tàu cá của ngư dân trên.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tân, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phương Khê, xã Chi Lăng Bắc, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hường, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Và đối tượng Hoàng Bá Oanh, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú An, xã Cao An, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Cũng về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.